Thưa quý vị và các bạn, Hà Nội được nhiều người ví là thành phố 12 mùa hoa bởi mỗi một khoảng thời gian trong năm đều có những loài hoa đặc trưng như là mùa xuân thì có hoa đào, hoa ban, mùa hạ có hoa loa kèn, hoa sen và giai đoạn giao mùa từ thu sang đông là thời điểm cúc họa mi nở.
Đến hẹn lại lên, vào cuối tháng 10 đầu tháng 11, cúc họa mi bắt đầu bung nở, khoe sắc trắng tinh khôi.
Vâng, chỉ nở một mùa duy nhất trong năm và cũng kéo dài chỉ trong một vài tuần thôi.
Bởi vậy, đối với nhiều người, lưu giữ một bộ ảnh chụp cùng cúc họa mi đăng tải lên Facebook chia sẻ với bạn bè người thân là điều không nên bỏ lỡ.
Sắc trắng tinh khôi của những bông cúc họa mi phủ khắp những góc phố của thủ đô. Từ những vườn hoa hay trên những gánh hoa nhỏ len lỏi tới từng con ngõ.
Đây cũng chính là những địa điểm check-in yêu thích của rất nhiều người.
Tinh khôi, sáng bừng sức sống, hình ảnh cúc họa mi được đăng tải trong nhiều bài đăng và cư dân mạng còn gọi vui với nhau khoảng thời gian này đang là mùa cúc họa mi.
Và có cả những fanpage cộng đồng yêu cúc họa mi với hàng trăm thành viên như thế này.
Người ta nói cúc họa mi chính là biểu tượng của tình yêu thầm lặng, chân thành nhưng mạnh mẽ bên trong.
Cúc họa mi là biểu tượng cho may mắn và thành công.
Nếu tặng ai đó, nó mang ý nghĩa lời chúc tốt đẹp nhất.
Thành ý nhất dành cho họ. Bảo sao ai cũng yêu, cũng thích và đều muốn có một bình hoa cúc họa mi để trưng, để ngắm và để nghĩ.
Người ta vì một người mà đem lòng yêu cả thành phố, còn em vì một loài hoa mà thương nhớ cả mùa đông.
Họa mi không chỉ đơn thuần là một loài hoa, nó còn chất chứa bao hoài niệm.
Có lẽ bởi vậy mà cư dân mạng đã lựa chọn đăng ảnh cúc họa mi với những bài viết rất sâu sắc.
Vẻ đẹp dung dị, tinh khiết của cúc họa mi khiến người dân và du khách khi tới Hà Nội mải mê săn tìm.
Cánh đồng hoa Tây Tựu, thung lũng hoa Hồ Tây, bãi đá sông Hồng, thảo nguyên hoa Long Biên, phủ trắng cúc họa mi.
Nhiều người dân và du khách lựa chọn các vườn cúc đầu mùa để tham quan, chụp ảnh kỷ niệm.
Trên mạng xã hội, cư dân mạng chia sẻ, ngắm hoa theo mùa, chụp ảnh đã trở thành một nét đẹp trong đời sống tinh thần văn hóa của người Hà Nội.
Phát triển các vùng trồng hoa trở thành các điểm tham quan đang là một cách làm du lịch phổ biến và tạo được trào lưu.
Không chỉ đem lại nguồn thu nhập đáng kể cho các chủ vườn hoa, cho những người thợ ảnh, mà rất nhiều niềm vui, năng lượng tích cực, những tâm hồn yêu cái đẹp đã được lan tỏa và đồng điệu cùng nhau.
Khi bạn yêu cuộc đời, cuộc đời sẽ yêu lại bạn.
Bạn hãy cứ đi đi, giữ cho mình niềm yêu đời thiết tha, bằng lòng với những điều đẹp đẽ, những dấu ấn nhiều khi bé nhỏ nhưng khó phai trong đời, và đừng bận tâm về những bắt đầu hay sau cuối.
Nhìn những bông hoa cúc họa mi.
Dường như cảm thấy lòng ấm áp và đầy hy vọng vào cuộc sống như những bông hoa bung nở rực rỡ vào thời điểm chớm đông.
Không chỉ là các bạn trẻ, những bộ ảnh chụp cùng cúc họa mi đã được nhiều người lớn tuổi chia sẻ trên mạng xã hội, mang lại những nét đẹp hoài niệm rất riêng của mùa cúc họa mi.
Đối với nhiều người, Facebook đã là nơi lưu giữ rất nhiều những kỷ niệm, những hình ảnh đẹp, những khoảnh khắc đáng nhớ.
Và đối với cư dân mạng, thay vì chia sẻ những điều tiêu cực thì những bài viết với tinh thần lạc quan, vui vẻ.
Những hình ảnh đẹp đẽ như thế này thực sự ý nghĩa và rất có giá trị.
Từ Vũng Tàu ra Hà Nội để chụp ảnh với họa mi ở bãi đá sông Hồng. Trải nghiệm này rất có ý nghĩa đối với những người phải sống xa Hà Nội như tôi.
Văn hóa đi ngắm hoa theo mùa ở Hà Nội vẫn luôn in dấu.
Mùa sen rải rác suốt 2-3 tháng, nhưng mùa họa mi thì chỉ kéo dài vài tuần thôi.
Nếu chờ tới mùa rộ, điểm check-in nào cũng đông. Đầu mùa, hoa cũng có những nét rất riêng.
Cứ chụp từ đầu mùa để có nhiều góc chụp.
Lại không bị đông quá, thoải mái săn bắt nghệ thuật.
Khoảng 2-3 tuần nữa, cúc họa mi sẽ nở rộ, không nên bỏ lỡ một mùa hoa tinh khôi.
Nhưng cư dân mạng cũng chia sẻ rất nhiều kinh nghiệm, tình huống hài hước tại các điểm check-in khi lượng du khách tập trung quá đông.
Sẽ không dễ dàng để có thể có được một bộ ảnh chụp cùng cúc họa mi.
Bởi vậy, chụp với họa mi đầu mùa đang là sự lựa chọn của rất nhiều du khách.
Bạn đã có cho riêng mình những bức ảnh như vậy chưa?
Hãy tận hưởng những mùa hoa rất riêng của Hà Nội và chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.